Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, trong tháng 3, hình thái thời tiết nắng nóng tiếp tục diễn ra trên diện rộng.
Nhiệt độ cao nhất khoảng 34 ba mươi 37 độ C, không có mưa, nguy cơ nắng nóng gay gắt dài ngày xảy ra ở khu vực miền Đông và khu vực ven biên giới các tỉnh Tây Nam.
Thời tiết nắng nóng đang tác động trực tiếp đến sức khỏe của cộng đồng.
Nhóm chịu ảnh hưởng nặng nề nhất là đối tượng người già, người trẻ và phụ nữ.
Theo ghi nhận, tại Bệnh viện Thống nhất và các bệnh viện nhi đồng trên địa bàn thành phố, tỷ lệ người già và trẻ em mắc các bệnh như huyết áp, tim mạch, hô hấp tuần qua đến khám chữa bệnh tăng trung bình khoảng 20.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC vừa phát đi thông tin cảnh báo nắng nóng là một trong những biểu hiện của biến đổi khí hậu và các vấn đề sức khỏe thường gặp trong mùa nắng nóng như say nắng, say nóng hay đột quỵ do nắng nóng.
Nguyên nhân chủ yếu là do tiếp xúc nhiều giờ trong điều kiện nắng nóng, không nghỉ ngơi và bổ sung nước hoặc là do thay đổi thời tiết đột ngột.
Bên cạnh đó, những người lao động ngoài trời như công nhân, nông dân, vận động viên thể thao, bộ đội huấn luyện ngoài thao trường, nhân viên giao hàng, người lao động nông nghiệp, công nhân làm việc ở các lò gạch, lò luyện gang thép, những người mắc bệnh lý mãn tính như tim mạch, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, hen phế quản, đái tháo đường, gan, ung thư thường dễ mắc bệnh hoặc bệnh diễn tiến nặng hơn trong thời tiết nắng nóng.
HCDC khuyến cáo trong thời tiết nắng nóng, cần uống đủ nước và khi uống nước nên chia thành nhiều lần trong ngày, không nên uống quá nhiều nước một lần.
Nếu không có việc cần thiết, người dân nên hạn chế đi ra ngoài trời trong những ngày nắng nóng, đặc biệt là khung thời gian từ 10 giờ đến 16 giờ.
Nếu phải đi ra ngoài trời, người dân cần che chắn nhằm hạn chế tiếp xúc với nắng như đeo khẩu trang, sử dụng váy chống nắng, áo khoác dài tay.
Thời tiết nắng nóng sẽ xảy ra tình trạng sốc nhiệt, do đó những người đang ở trong phòng điều hòa nhiệt độ thấp không nên đi ra ngoài trời nắng đột ngột mà cần.
nếu không có việc cần thiết người dân nên hạn chế đi ra ngoài trời trong những ngày nắng nóng đặc biệt là không rời gian từ mười giờ đến mười sáu giờ